Thời điểm này vẫn chưa có ca F0, các cái F1 cũng đã được cách ly ở những cái nơi theo quy định và còn các F2 cộng rồi các F có liên quan thì cũng đang được kiểm soát chặt chẽ. Thì chính vì lý do đó mà chúng tôi cũng đã mạnh dạn triển khai cái việc mà khoanh vùng, lập những cái vùng xanh này để nâng cao ý thức cho bà con nhân dân ở khu dân cư trong công tác đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là hạn chế cái việc đi ra đi vào của người lạ khi mà đến với địa bàn khu dân cư. Công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác triển khai là bây giờ là cả hệ thống chính trị cơ sở vào cuộc, là các tổ dân phố, phụ nữ, thanh niên và mặt trận sẽ hỗ trợ chúng tôi trong công tác mà triển khai thực hiện và.
Khi mà có sự cố xảy ra, các trường hợp vi phạm thì chúng tôi cũng đã chủ động triển khai các tổ tuần tra lưu động.
Sẽ hỗ trợ với các lực lượng cơ sở để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định về trong vùng xanh của khu dân cư.
Ý thức và sự đoàn kết lúc này chính là yếu tố tiên quyết để những vùng xanh được bảo vệ và nhân rộng trên bản đồ an toàn Covid.
Mỗi khu dân cư được an toàn sẽ góp phần đẩy lùi những vùng đỏ có dịch, tạo nên lá chắn phòng dịch vững chắc.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Sau khi sử dụng ma túy, Trần Văn Minh chú quận Sơn Trà và Lê Hồng Kỳ chú quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã điều khiển xe máy đi dạo với tốc độ cao. Cả hai gặp lực lượng đặc nhiệm 911 thì đã tăng tốc bỏ chạy.
Khiến cho lực lượng đã tổ chức truy đuổi, đến khi nổ súng thì mới ngăn chặn được hai đối tượng.
Trước đó, tổ công tác số 1 của lực lượng 911 làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát covid mười chín trên đường Nguyễn Văn Linh.
Địa bàn quận Hải Châu đã phát hiện hai thanh niên phóng mô tô phân khối lớn với tốc độ cao hướng từ cầu Rồng về phía sân bay Đà Nẵng.
Tổ công tác ra hiệu dừng xe nhưng cả hai đã không chấp hành, phóng thẳng vượt chốt kiểm soát gây nguy hiểm cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Cán bộ chiến sĩ tại tổ đã dùng mô tô chuyên dụng để truy đuổi và đeo bám.
Lúc này hai thanh niên đã lao xe với tốc độ cao khoảng 100 km một giờ, vượt qua ba chốt kiểm soát.
Khi đến đường Nguyễn Tri Phương cùng quận Hải Châu, cách điểm xuất phát truy đuổi khoảng hơn một cây số, một tổ công tác khác đã chặn đầu xe nổ súng chỉ thiên.
Cả hai đối tượng đã tiếp tục bỏ xe chạy bộ vào ngõ hẻm và lực lượng 911 đã khống chế được hai nghi phạm.
Khi bị đưa về trụ sở công an qua xét nghiệm thì cả hai đều dương tính với ma túy, đồng thời xác định có tiền sử sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 9 tháng 8, lực lượng cảnh sát trật tự cảnh sát 113 công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện và bắt giữ được một đối tượng đang có lệnh truy nã tại khu vực khóm 3 phường 6 thành phố Cà Mau.
Đối tượng bị bắt chính là Bành Hồng Vũ Trường, tên gọi khác là Trường Quan Công, trú tại khóm 1 phường 8 thành phố Cà Mau.
Đây là đối tượng đang bị công an thành phố Cà Mau ra quyết định truy nã về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản vào tháng 2 năm.
sau khi bị truy nã trường đã đến địa bàn tỉnh
Trường đã đến địa bàn tỉnh Bạc Liêu để lẩn trốn.
Đến khoảng tháng 7 năm 21 thì Trường đã trở về Cà Mau và đi bằng đường nhỏ lộ giao thông nông thôn và về nhà bên vợ tại phường 1 thành phố Cà Mau.
Đến ngày 9 tháng 8, khi di chuyển đến địa bàn phường 6 thì bị lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát 113 phát hiện và bắt giữ.
Được biết đối tượng Bành Hồng Vũ Trường còn có liên quan đến một vụ án khác.
Hiện trường đã được chuyển giao về đơn vị công an thành phố Cà Mau để tiếp tục xử lý.

Công an thành phố Điện Biên Phủ vừa phá chuyên án và bắt hai đối tượng có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là 1099 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 15 h ngày 9 tháng 8 tại khu vực tổ 11 phường Him Lam, thành phố Điện Biên Phủ.
Đội cảnh sát giao thông trật tự phối hợp với đội điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Linh.
Trú tại bản Bôm La, xã Thanh Sương, huyện Điện Biên, có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là 8 viên ma túy tổng hợp và trên 1 gam ma túy đá.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở, bắt giữ Hoàng Đình Huy, chú tổ 21 phường 25 thành phố Điện Biên Phủ.
Qua khám xét đã thu giữ thêm 1.091 viên ma túy tổng hợp, một gói ma túy đá, 5 điện thoại di động và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hoàng Đình Huy khai nhận là đối tượng nghiện lâu năm, số ma túy trên mua về để sử dụng và bán kiếm lời.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Long sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà 40 trên 357 Bà Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Kim Hạnh sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số nhà 4 trên 334 phố Dắt, thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra.
Quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Duy Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Đức Thuận, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.